Được Cục Trồng trọt thuộc bộ này chỉ định chứng nhận chất lượng phân bón, thử nghiệm phân bón.
Kết quả tất cả các đơn vị thanh tra đều có sai phạm, trong đó có những sai phạm nghiêm trọng.
Hậu quả nhãn tiền của những việc làm sai này là phân bón giả, phân bón kém chất lượng tràn lan trên thị trường.
Còn về lâu dài, những gì mà ngành nông nghiệp và bà con nông dân phải gánh chịu.
Khó có thể tưởng tượng nổi.
Đây là kết quả kiểm nghiệm chất lượng 29 mẫu phân bón của công ty cổ phần sản xuất và thương mại Thuận Phong.
Có trụ sở tại Đồng Nai do chính công ty này sản xuất đưa ra thị trường.
Trên 29 mẫu này không đạt yêu cầu.
Điều đáng chú ý, tất cả những sản phẩm phân bón vô cơ này đều được Trung tâm Khảo kiểm phân bón vùng Nam Bộ.
Thuộc Cục Trồng trọt, Bộ Nông.
Nghiệp và Phát triển Nông thôn quản lý cấp chứng nhận hợp quy.
Không chỉ thế, trong số 35 mẫu mà công ty Thuận Phong được cấp hợp quy.
Thậm chí có 5 loại phân bón lá chưa được phép sản xuất kinh doanh tại Việt Nam.
Điều trớ trêu nữa là Trung tâm Khảo kiểm phân bón vùng Nam Bộ.
Lại không có chức năng cấp hợp quy cho phân bón vô cơ.
Trung tâm vùng Nam Bộ cấp hợp quy 37 loại phân bón.
Cấp 35 loại cho.
Công ty sản xuất Thuận Phong là hoàn toàn sai.
Trung tâm vùng Nam Bộ đã cấp giấy phép chứng nhận hợp quy cho công ty Thuận Phong.
Nằm ngoài phạm vi được chỉ định của Bộ Công Thương.
Từ những dấu hiệu sai phạm của Trung tâm Khảo kiểm Phân bón vùng Nam Bộ.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã chính thức thanh tra toàn bộ quá trình.
Khảo kiểm nghiệm phân bón và 11 đơn vị bị thanh tra đều có dấu hiệu sai phạm.
Trong số đó, cái tên Trung tâm Khảo nghiệm Phân bón vùng Nam Bộ.
Là một trong những đơn vị có những dấu hiệu sai phạm rõ nhất.
Theo kết quả thanh tra, vi phạm của 11 đơn vị này tập trung vào các hành vi như.
Không đảm bảo năng lực của tổ chức chứng nhận.
Thực hiện chứng nhận không đúng quy trình.
Giả mạo hồ sơ.
Gian dối cấp chứng nhận cho các sản phẩm khi chưa được phép lưu thông trên thị trường.
Cấp hợp quy ngoài nội dung được chỉ định, v.v.
Tất cả điều này dẫn đến hàng ngàn sản phẩm phân bón của hàng trăm doanh nghiệp.
Đã không được kiểm soát về chất lượng.
Không đủ điều kiện.
Nhưng đã được đóng dấu hợp quy, bán tràn lan trên thị trường. Để một cái loại phân bón được.

nếu như họ làm không nghiên túc
Các bản công bố hợp quy từ các công ty của các sở gửi về bộ.
không đảm bảo chỉ định chất lượng
Này rất có vai trò rất quan trọng. Nếu như họ làm không nghiêm túc, nó dẫn đến một loạt các sản phẩm không đảm bảo chỉ tiêu chất lượng nhưng vẫn được lưu thông trên thị trường một cách hợp pháp.
Bộ trưởng và lãnh đạo bộ.
Cũng như thanh tra chỉ đạo anh em chúng tôi là làm quyết liệt.
Không có vùng cấm.
Sai đâu thì phải xử lý đó.
Và kiên quyết như vậy là lập lại trật tự.
Trong cái việc quản lý chất lượng đối với lại phân bón.
Thanh tra Bộ chúng tôi như vậy là sẽ tham mưu với Bộ trưởng.
Tiếp tục thanh tra làm rõ.
Về một cái bức tranh tổng thể.
Về cái chất lượng phân bón hữu cơ.
Phân bón khác trên toàn quốc trong thời gian tới.
Thanh tra Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Sau khi khẳng định cả 11 cơ sở đã thanh tra đều sai phạm.
Và vạch ra những sai phạm lớn của Cục Trồng trọt.
Đã kiến nghị lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chỉ đạo rút.
Hủy toàn bộ các quyết định chỉ định doanh nghiệp.
Đơn vị tổ chức chứng nhận phân bón.
Và quyết định chỉ định phòng thử nghiệm phân bón.
Đối với 11 đơn vị được thanh tra.
Yêu cầu các tổ chức chứng nhận phân bón.
Thu hồi toàn bộ các giấy chứng nhận hợp quy.
Đã cấp không đúng quy định.
Thanh tra Bộ cũng kiến nghị chuyển hồ sơ.
Sang cơ quan công an để điều tra.
Làm rõ hành vi giả mạo chứng nhận hợp quy.
Của công ty Vinasert.
Cấp cho 36 sản phẩm của công ty.
Cổ phần Tập đoàn Công nghệ Quốc tế Con Cò Vàng sản xuất.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc.